Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày mai 24 tháng 5 sẽ bắt đầu đợt nắng nóng mới tại miền Bắc.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên vùng núi các tỉnh Trung Bộ và khu vực Tây Bắc Bắc Bộ xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao nhất khoảng 35 ba mươi 37 độ C.
Từ ngày 25 tháng 5, nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Riêng vùng núi các tỉnh Trung Bộ và khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nơi trên 38 độ C.
Đợt nắng nóng này có thể kéo dài từ 2 đến 3 ngày tới.